Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với thông tin dự báo thời tiết trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Quý vị thân mến, tính tới khoảng 15 giờ ngày 27 tháng 4, cụm từ tìm kiếm dự báo thời tiết 30 tháng 4.
đang được người Việt Nam quan tâm với khoảng trên 5.000 lượt.
Đứng thứ 5 trong top 10 từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trong ngày.
Điều này cũng khá dễ hiểu khi mà kỳ nghỉ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đang đến gần.
Liệu trong 2 ngày lễ lớn này, thời tiết có ủng hộ các hoạt động vui chơi?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Có thể thấy thông tin dự báo thời tiết có khả năng xấu trong giai đoạn này cũng khiến nhiều người lo lắng.
Vì thế, việc theo dõi các thông tin thời tiết để cập nhật tình hình.
Địa điểm vui chơi dịp lễ và chuẩn bị các đồ dùng cần thiết ứng phó với thời tiết là việc làm quan trọng.
Ngay lúc này chúng tôi sẽ cập nhật những thông tin dự báo thời tiết mới nhất về thời tiết trong 10 ngày tới.
Đặc biệt là dịp lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5.
Ông Vũ Anh Tuấn, dự báo viên phòng dự báo thời tiết, Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc tràn về nên nhiều khả năng từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Ở khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Khu vực vùng núi có khả năng xảy ra mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với khu vực Trung Bộ có khả năng ảnh hưởng kết hợp thêm hoàn lưu của vùng áp thấp đang hình thành trên khu vực Biển Đông.
Nên thời tiết cũng sẽ chuyển xấu, có mưa rào và rông trên diện rộng, cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và rông, tuy nhiên mưa sẽ tập trung nhiều vào chiều và tối, ban ngày mưa gián đoạn.
Ông Tuấn lưu ý, có hai hình thái thời tiết cần đặc biệt lưu ý trong giai đoạn nghỉ lễ sắp tới.
Đó là đợt gió mùa đông bắc tràn về và vùng áp thấp có khả năng hình thành trên khu vực Biển Đông.
Ông Tuấn nhấn mạnh, theo nhận định của chúng tôi, hai hình thái này hoàn toàn có khả năng tương tác với nhau.
và gây ra đợt mưa rông diện rộng trên hầu khắp khu vực trên cả nước.
Người dân cần hết sức lưu ý, chúng ta đang trong giai đoạn chuyển mùa nên khả năng xảy ra các hiện tượng.
Thời tiết nguy hiểm và cực đoan như lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh là rất cao.
Tiếp tục chia sẻ, dự báo viên phòng dự báo thời tiết Vũ Anh Tuấn cho hay, đợt nghỉ lễ này kéo dài khoảng 4 ngày.
Trong khi đó, dự báo thời tiết sẽ chuyển xấu.
Tuy nhiên, cũng lưu ý mưa không kéo dài liên tục.
Ví dụ ở Bắc Bộ, mưa sẽ tập trung chính vào ngày 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Từ ngày 2 tháng 5, thời tiết ở Bắc Bộ có xu hướng tốt lên.
Nên người dân có thể lựa chọn những thời điểm du lịch phù hợp.
Với khu vực Trung Bộ, mưa rông ở Bắc Trung Bộ cũng kéo dài đến ngày 1 tháng 5.
Từ ngày 2 tháng 5, thời tiết cũng tốt lên.
Khu vực Trung Trung Bộ, Nam Trung Bộ, Tây Nguyên, Nam Bộ, mưa rông có thể kéo dài trong nhiều ngày.
Nhưng thời gian mưa tập trung nhiều vào chiều và tối.
Ban ngày gián đoạn mưa nên người dân vẫn có thể chọn những thời điểm để đi du lịch phù hợp.
Nhiều ý kiến thắc mắc việc xuất hiện bão áp thấp nhiệt đới vào cuối tháng 4, đầu tháng 5 có gì bất thường hay không?
Trả lời câu hỏi này, ông Tuấn cho biết.
Việc xuất hiện bão áp thấp nhiệt đới vào cuối tháng 4 đầu tháng 5 là không có gì bất thường.
Vì theo quy luật khí hậu, đây cũng là giai đoạn có khả năng hình thành bão áp thấp nhiệt đới.
Theo nhận định của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Trong năm nay, có khoảng 10 đến 12 cơn bão áp thấp nhiệt đới trên khu vực Biển Đông.
Trong đó có khoảng 4 đến 6 cơn có khả năng ảnh hưởng đến đất liền nước ta.
Trong khi đó, trung bình nhiều năm có khoảng 12 đến 14 cơn bão áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Trong đó có khoảng 5 đến 7 cơn sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Như vậy, so với trung bình nhiều năm, số lượng bão áp thấp nhiệt đới năm nay thấp hơn.
Có thể thấy tình hình thời tiết tại miền Bắc khả quan hơn.
Trời nắng và không xuất hiện mưa bão như thông tin trước đó báo chí dự đoán.
Sau đây sẽ là dự báo tình hình thời tiết ở các vùng và tỉnh thành trên cả nước.
Trong 3 ngày tới từ ngày 30 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5.
Cụ thể, từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5, tình hình thời tiết các vùng và tỉnh thành trên cả nước như sau.
Khu vực Bắc Bộ.
Ngày 30 tháng 4 trời nắng, từ chiều tối 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5 có mưa rào và rông.
Riêng vùng núi và Trung Du có mưa vừa mưa to, mưa rông tập trung từ chiều tối 30 tháng 4 đến sáng ngày 1 tháng 5.
Ngày 1 tháng 5 trời chuyển mát.
Vùng núi chuyển lạnh.
Từ ngày 2 tháng 5 đến ngày 3 tháng 5 ít mưa, riêng ngày 3 tháng 5 trời nắng.
Ngày 30 tháng 4 trời nắng, từ đêm 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5 có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, mưa rông tập trung đêm 30 tháng 4, sáng ngày 1 tháng 5.
Ngày 1 tháng 5 trời chuyển mát. Từ ngày 2 tháng 5 đến ngày 3 tháng 5, ít mưa.
Riêng ngày 3 tháng 5 trời nắng.
Khu vực ven biển Trung Bộ.
Ngày 30 tháng 4, phía Bắc ít mưa, ngày nắng.
Phía Nam có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 5, khu vực phía Bắc.
Ngày 1 đến ngày 2 tháng 5 có mưa vừa mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Từ ngày 3 tháng 5 trời ít mưa, khu vực phía Nam có mưa, trời mưa vừa và rông, có nơi mưa to.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5, có mưa, mưa vừa và rông.
Cục bộ có mưa to, mưa rông tập trung vào chiều và tối.
thành phố hồ chí minh
Hồ Chí Minh.
Từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 có mưa vừa và rông, cục bộ có mưa to, mưa rông tập trung vào chiều và tối.
Cảnh báo trong cơn rông khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Dự báo thời tiết ngày 28 tháng 4 trên cả nước.
Đêm và sáng trời nhiều mây không mưa, trưa chiều trời nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 25 hai mươi bảy độ, nhiệt độ cao nhất 29 ba mươi hai độ.
Phía Tây Bắc Bộ.
Có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi sáu độ, có nơi dưới 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ, có nơi trên 36 độ.
Phía Đông Bắc Bộ.
Đêm và sáng nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, trưa chiều trời nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ, vùng núi có nơi dưới 23 độ.
nhiệt độ cao nhất hai mươi chín ba mươi hai độ có nơi trên hai mươi sáu độ
32 độ, có nơi trên 32 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mây, ngày nắng, vùng núi có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ.
Nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ, có nơi trên 36 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, riêng phía Bắc có nơi có nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
nhiệt độ thấp nhất hai mươi bốn hai mươi bảy độ
hai mươi bảy độ, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 35 độ.
Có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ.
Nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 35 độ.
Có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ.
Nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ, có nơi trên 35 độ.
Sáng hôm nay, người dân thủ đô ra đường với tâm thế dễ chịu hơn.
Bởi nền nhiệt có xu hướng giảm.
Thời tiết dịu mát như thế này cũng khiến cho tâm trạng đi làm trở nên phấn chấn hơn.
Dự báo không khí mát mẻ ôn hòa này sẽ còn kéo dài trong 10 ngày tới.
Thế còn ở những nơi khác trên cả nước thì sao?
Hãy cùng chúng tôi cập nhật ngay sau đây.
Theo dự báo từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn, hiện nay miền Bắc đang chịu ảnh hưởng.
Của rìa phía nam rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp phía tây phân tích trên.
Từ ngày 29 tháng 4, rãnh áp thấp bị nén và đẩy xuống phía Nam.
Bởi áp cao lục địa tăng cường ở phía Bắc.
Riêng vùng núi Bắc Bộ ngày 29 tháng 4 chịu ảnh hưởng kết hợp.
Với vùng hội tụ gió yếu trên mực 1.500 m và 5.000 m, áp tăng, độ ẩm tăng dần.
Miền Nam nằm ở rìa phía nam của hệ thống thời tiết trên.
Riêng Nam Bộ ảnh hưởng kết hợp với rìa phía bắc của rãnh áp thấp.
Có trục khoảng 5 đến 8 vĩ độ Bắc, áp và độ ẩm ít thay đổi.
Dự báo thời tiết các khu vực trong 24 đến 48 giờ tới.
Bắc Bộ chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Phía Tây Bắc Bộ có nơi nắng nóng.
Riêng vùng núi đến ngày 29 tháng 4 có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Bắc và Trung Trung Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Có nơi nắng nóng.
Nam Trung Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Tây Nguyên, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Ngày 28 tháng 4 có nơi nắng nóng.
Riêng ngày 29 tháng 4, chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Nam Bộ, đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
ngày hai mươi tám tháng bốn có nơi nắng
Có nơi nắng nóng, riêng chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông, khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Dự báo xu thế thời tiết từ đêm 29 tháng 4 đến ngày 7 tháng 5.
Rãnh áp thấp liên tục bị nén và đẩy dịch xuống phía nam.
bởi áp cao lục địa tăng cường ở phía Bắc.
Từ đêm 30 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5, áp cao lạnh lục địa tăng cường xuống phía Nam.
Sau đó từ ngày 3 đến ngày 4 tháng 5, áp cao lạnh suy yếu, di chuyển dần sang phía đông.
Ở phía Nam, rãnh áp thấp có trục ở khoảng 5,0 đến 8,0 độ Vĩ Bắc.
Có xu hướng nâng trục dần lên phía Bắc và hoạt động mạnh dần lên.
Nối với vùng áp thấp có khả năng hình thành trên khu vực Biển Đông.
Cảnh báo, từ đêm ngày 30 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Khu vực Bắc Bộ có khả năng xuất hiện mưa rào và rông diện rộng.
Riêng vùng núi và Trung Du có nơi mưa vừa mưa to.
Từ ngày 1 đến ngày 2 tháng 5, khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có khả năng mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5, khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Có khả năng xuất hiện mưa, mưa vừa và rông, cục bộ có mưa to.
Quý vị thân mến, như chúng tôi vừa cập nhật, trong 4 ngày nghỉ từ 30 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5.
Mưa rông có thể xuất hiện ở nhiều nơi trên cả nước nhưng có đặc điểm khác nhau ở từng vùng.
Được biết, nhiều người dân đã đặt vé máy bay, khách sạn hoặc vé du lịch theo tour từ trước.
Để đảm bảo quyền lợi của người dân, chính quyền địa phương đã có những chính sách như thế nào?
Hãy cùng chúng tôi tiếp tục tìm hiểu ngay sau đây.
Các thông tin thời tiết chỉ mới được cập nhật gần đây, vì thế tính đến thời điểm này.
Ai có ý định du lịch dịp 30 tháng 4 ngày 1 tháng 5 gần như đều đã hoàn tất việc đặt phòng khách sạn, vé máy bay.
Với những du khách bị ảnh hưởng bởi thời tiết trong dịp này, các công ty đều có hướng giải quyết tùy điều kiện thực tế.
Hiện nay trong các hợp đồng cung cấp dịch vụ du lịch đều bắt buộc phải có trường hợp hoàn hủy do yếu tố bất khả kháng như thiên tai, dịch bệnh.
Khách khi mua dịch vụ đều phải xem xét kỹ các điều khoản trước khi ký.
Việc xử lý sẽ phụ thuộc vào tình hình của từng điểm đến, từng dịch vụ.
Ông Bùi Thanh Tú, giám đốc marketing của Best Price cho biết.
Những yếu tố đầu tiên sẽ là đảm bảo sự an toàn cho du khách.
Trong mọi trường hợp, chúng tôi sẽ làm việc với các bên, đơn vị cung cấp dịch vụ để đảm bảo quyền lợi cao nhất cho khách hàng.
Du thuyền trên vịnh Lan Hạ Hải Phòng hay Hạ Long Quảng Ninh cũng có khả năng chịu ảnh hưởng vì thời tiết xấu.
Ông Phạm Hà, chủ du thuyền Heritage Bình Chuẩn cho biết.
Nếu điều kiện thời tiết vẫn được ban quản lý cho phép, tàu vẫn hoạt động bình thường.
Trong trường hợp khách lo sợ đòi hủy sẽ mất tiền đặt cọc.
Ông Hà nói thêm, đến giờ vẫn chưa có khách nào yêu cầu hủy cả.
Bản thân du thuyền cũng là một trải nghiệm điểm đến.
Dù mưa, khách vẫn được đảm bảo an toàn, đầy đủ trải nghiệm và có kỳ nghỉ dưỡng chất lượng.
Với những khách đi tour, trong trường hợp bất khả kháng.
Công ty sẽ áp dụng theo những điều khoản đã ký với du khách từ trước.
Nếu trường hợp không bất khả kháng, công ty có thể thay đổi lịch trình điểm đến phù hợp.
Mỗi người dân cần chủ động chuẩn bị các vật dụng cần thiết để ứng phó với khí hậu.
Cập nhật thường xuyên các bản tin dự báo.
Và đừng quên tuân thủ quy tắc phòng dịch để có ngày nghỉ lễ an toàn hạnh phúc.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.